Để thực hiện cao điểm kiểm tra, kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, mùa du lịch hè hai nghìn.
Và bảo vệ Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
từ nay cho đến ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đợt cao điểm này, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp hcm phối hợp với thanh tra giao thông thanh niên xung phong.
Và các lực lượng khác ra quân đảm bảo an toàn tài sản tính mạng cho người dân.
Chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, lĩnh vực phân công.
Nhằm kịp thời tham mưu đề xuất chủ trương biện pháp đảm bảo trực tự an toàn xã hội.
Không để phát sinh điểm nóng.
Trong đợt này là do phòng cảnh sát giao thông họ sẽ chủ động.
Chúng tôi sẽ bố trí lực lượng để phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm lập lại cái trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Về những cái mặt như là về trật tự vận tải nè, rồi về những cái hàng kiểm soát tải trọng, đó là những cái trọng tâm.
Về phía lực lượng cảnh sát giao thông thì chúng tôi cái thứ nhất là tập trung vào công tác điều tra cơ bản.
Trên tuyến, trên lĩnh vực của lượng giao thông.
Trong đó tập trung vào xử lý các lỗi là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Chẳng hạn như là vi phạm về tốc độ, vi phạm về nồng độ cồn, chất kích thích, chất ma túy.
Vi phạm về tải trọng, cơi nới thành thùng xe, đi vào đường cấm, đi vào đường ngược chiều.
Chúng tôi tập trung và xử lý một cái lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Không để cái tình trạng ùn tắc giao thông xảy ra trên địa bàn thành phố.
Cũng như là phối hợp với các lực lượng thanh tra giao thông, thanh niên xung phong.
Và các lực lượng của công an thành phố để tập trung phòng ngừa công tác giao thông.
Phòng chống đua xe trái phép cũng như là phòng chống tội phạm trên tất cả các lĩnh vực.
Tại buổi lễ ra quân, Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tp Hcm cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an, Công an tp Hcm triển khai cao điểm kiểm tra kiểm soát.
Đảm bảo trực tự an toàn giao thông dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Đại hội thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Trong 4 tháng đầu năm 2022, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ bản được giữ vững ổn định.
Vì vậy, trong đợt ra quân lần này, cán bộ chiến sĩ tiếp tục thực hiện nghiêm túc hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp.
Đảm bảo trực tự an toàn giao thông theo chỉ đạo của Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an tp Hcm.
Với cái chức năng nhiệm vụ được ban giám đốc giao thì chúng tôi quán triệt rất là sâu sắc những cái nội dung kế hoạch được giao.
Hiện nay thì lực lượng cảnh sát cơ động đang phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra.
Cũng như là tham gia cái kế hoạch hỗn hợp.
Để tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Sắp tới với cái tinh thần như đồng chí Phó Giám đốc đã quán triệt thì chúng tôi xác định rõ nhiệm vụ và thực hiện tốt hơn trong cái cao điểm lần này.
Trong đợt cao điểm từ nay đến ngày 15 tháng 5, Công an tp Hcm sẽ bố trí lực lượng thường trực và ứng trực.
Tại các nút giao thông trọng điểm trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Các địa điểm tổ chức các sự kiện kích cầu du lịch.
Năm 2022, kịp thời xử lý khi có ủng tắc giao thông xảy ra.
Không để xảy ra tình trạng ủng tắc giao thông kéo dài.
Nhất là trên các trục chính cửa ngõ ra vào thành phố.
Các địa điểm tổ chức lễ hội, các bến xe, bến tàu, nhà ga.
Có mật độ phương tiện tham gia giao thông cao.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh với các loại tội phạm và phòng chống đua xe trái phép.